ông thương phải điều trị trong lúc này tình trạng khẩu trang rất là khá hiếm thì mình rất là đồng

thì mình dùng cái đó mình ngoại trừ những bệnh nhân công thư thì mình cũng tặng cho những

Nữa là mình đính hạt nút phía sau trên sợi dây để khi nào mình mang phía sau nơi đầu. Rồi từ những cái công việc đó thì có cái sự đóng góp của cộng đồng. Khi mà số tiền càng nhiều thì mình dùng cái đó, mình ngoại trừ những bệnh nhân ung thư thì mình cũng tặng cho những các anh chị em đang làm việc ở tuyến đầu cũng như y tá hoặc là những nhân viên trợ thở, cảnh sát, các nhân viên cứu lửa. Còn tại Pháp, nhóm Trái Tim Việt đang lan tỏa trách nhiệm cộng đồng bằng những món.
Quà lương thực thực phẩm Việt Nam cùng nhiều phụ kiện hỗ trợ gửi đến các bệnh viện nơi các y bác.
Sĩ với thường trực chăm sóc bệnh nhân Covid-19. Những cửa hàng quán ăn Việt Nam trên khắp nước.
Pháp cũng được báo giới ghi nhận về sự nhiệt thành của họ khi liên tục cung cấp suất ăn cho.
Các cơ sở điều trị, những chốt gác, ngăn ngừa sự lây lan của virus SARS-CoV-2. Trong phần tiếp theo của chương trình, xuất khẩu khẩu trang vải, cơ hội cho các doanh nghiệp dệt may Việt Nam trong mùa dịch. Siêu thị không đồng đem lại niềm vui và giảm bớt gánh nặng cho người nghèo giữa mùa dịch Covid-19. Dịch Covid-19 đã gây ảnh hưởng mạnh đến ngành hàng không Việt Nam, đặc biệt là lệnh dừng bay quốc tế cũng như chỉ khai thác.
chương trình xuất khẩu khẩu trang vải cơ hội cho các doanh nghiệp diệt may việt nam trong mùa dịch

cũng như chỉ khai thác vài chuyến trên được bay nội địa và đúng theo tinh thần phòng chống dịch bệnh